Ổn định màu, chống oxy hóa, nhũ hóa, điều vị, làm rắn chắc, xử lý bột.
Đó là lý do vì sao chất này có tác dụng làm tăng sản lượng và đậm vị cho sản phẩm.
Tuy nhiên cũng cần lưu ý là chất tạo giòn được Bộ Y tế cấp phép sử dụng trong chế biến thực phẩm.
Là loại nguyên liệu nguyên chất có giá thành rất đắt và Việt Nam gần như chưa sản xuất được.
Do vậy các chất này thường phải nhập khẩu từ nước ngoài.
Việc sử dụng chất tạo giòn dai nếu chỉ vì mục đích tăng sản lượng.
Tiết kiệm chi phí mà dẫn tới lạm dụng thì sẽ gây ra nhiều tác hại tới sức khỏe.
Cái mà phốt phát đưa vào trong thực phẩm, ví dụ đưa vào trong giò chả hoặc là các loại thực phẩm khác.
thì đưa vào đấy nó cũng chỉ đến một liều lượng nhất định
Nếu mà đưa quá cái liều lượng ấy thì nó phá.
Nó phá vỡ cái liên kết của cái protein ở trong cái giò chả ấy thì nó lại không tốt.
Tức là nếu ăn nhiều phốt phát quá vào trong cơ thể.
Thì nó sẽ gây ra mất cái cân bằng giữa phốt phát và canxi.
Rồi thì phốt phát với magie và phốt phát với sắt.
Nếu nhiều phốt phát quá thì nó làm cho cái canxi, magie với sắt nó kết tủa, nó kéo đi.
Trong cơ thể chúng ta nó sẽ mất cân bằng.
Cái hàm lượng phốt phát mà nó cao ở trong các loại thực phẩm như nói.
Để nó làm cho để được lâu cho thịt nó đẹp, nó có màu tất cả các thứ.
Kể cả vị nó cũng tăng vị lên rất là tốt.
Thế thì những người mà lạm dụng như thế, những người ví dụ như có bệnh thận.
Thì cũng là không nên quá lạm dụng những cái loại thực phẩm như thế.
Giò chả là món ăn không thể thiếu trên mâm cơm của nhiều gia đình trong dịp Tết.
Tuy nhiên, việc sản xuất gia công giò chả ở nhiều cơ sở nhỏ lẻ vẫn chưa được kiểm soát chặt.
Đây chính là lý do.
Dẫn đến nhiều sản phẩm chứa chất tạo giòn dai vượt mức vẫn xuất hiện nhiều trên thị trường.
Giò chả đạt chất lượng thường có những đặc điểm như sau.
Trên mặt có nhiều lỗ nhỏ, giò không quá cứng hoặc quá giòn.
Khi ăn có mùi thơm và vị ngọt của thịt.
Để thử giò có chất tạo giòn hay không, có thể sử dụng một lát nghệ mỏng sát vào bề mặt giò.
Nếu thấy nghệ không chuyển màu thì là giò an toàn.
giò chả đá